Sau nhiều vụ cháy xảy ra ở một số địa phương trên cả nước gây tổn thất nghiêm trọng.
Công an tỉnh Bình Dương đồng loạt ra quân tiến hành tổng kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Tiến hành kiểm tra 128 cơ sở thì có tới 70 cơ sở bị xử phạt với số tiền 980 triệu đồng.
Từ 15 h ngày 9 tháng 9, công an các địa phương trên địa bàn tỉnh Bình Dương đồng loạt ra quân.
Tiến hành tổng kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Tập trung nhất là các quán bar, karaoke, cà phê nhạc, nhà hàng ăn uống.
Lực lượng đã tổ chức tuyên truyền hướng dẫn kiểm tra 128 cơ sở kinh doanh karaoke.
Nhà hàng, massage trên địa bàn tỉnh.
Xử phạt vi phạm hành chính 70 cơ sở với tổng số tiền hơn 980 triệu đồng.
Tạm đình chỉ hoạt động 8 cơ sở.
Đã tổ chức đăng phát hàng chục tin bài phóng sự tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với loại hình karaoke trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Dù ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ.
Nhưng nhìn ở một góc độ khác, vụ cháy quán karaoke.
Cầu Giấy, Hà Nội vẫn còn may mắn khi con số thiệt mạng chỉ dừng lại ở 3.
Bởi chỉ vài ngày trước đây, trong vụ cháy tại quán karaoke ở Bình Dương.
Bà Hỏa đã tước đi sinh mạng của 32 con người.
Có thể thấy những vụ cháy tại các quán karaoke luôn thảm khốc.
Bởi cơ bản đây đều là những loại hình nhà đặc thù được chuyển đổi công năng từ nhà ở thành cơ sở kinh doanh.
Phòng hát kín, vật liệu dễ cháy và khi cháy thì với điều kiện thông gió bằng không.
Sẽ ngay lập tức gây tụ khói, tụ khí độc, là nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn đến chết người.
Một tuyếp kinh khủng ấy sẽ còn lặp lại nếu như công tác phòng cháy chữa cháy không thật sự được chú trọng.
Và con người không thuộc năm lòng những kỹ năng thoát nạn khi có cháy xảy ra.
Cơ sở kinh doanh có điều kiện là quán karaoke này đã trang bị đủ các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Cũng như các lối thoát nạn bên ngoài.
Bên cạnh đó, nhân viên tại quán cũng được học tập và bồi dưỡng kỹ năng về thoát nạn khi có sự cố xảy ra.
Bọn em là thanh niên cũng hay đi hát karaoke.
Vừa rồi vài vụ cháy karaoke thì bọn em cũng tập những kỹ năng thoát nạn và bảo vệ bản thân cũng như bảo vệ mọi người. Công tác thoát nạn thì.
Cái điều đầu tiên đó thì là cái phải nói đến là cái ý thức của mỗi người đến sử dụng cái dịch vụ karaoke.
Mọi người thì cần phải, thứ nhất là cần phải tự biết cách thực hiện cái quy trình thoát nạn.
Để làm sao mà có thể thoát nạn một cách đảm bảo.
Các vụ cháy quán karaoke thường gây ra thiệt hại lớn về người và tài sản.
Do loại hình kinh doanh này hoạt động trong điều kiện kín.
Vật liệu trong phòng hát đều dễ bắt lửa.
Các thiết bị thông khí hút khói cũng rất hạn chế.
Bên cạnh đó, nhiều nhà dạng ống được biến đổi công năng.
Thành quán karaoke nên đường thoát hiểm thoát nạn cho các nhà này gần như không hiệu quả.
Đặc biệt khu vực mặt tiền thường sử dụng vật liệu ốp lát chặt.
Nên việc cứu nạn cứu hộ thường gặp khó khăn.
Khi xảy ra cháy ở các quán karaoke thì thường là ở trong các phòng kín.
Và xảy ra cái phản ứng cháy không hoàn toàn.
Dẫn đến nó tỏa ra nhiệt độ và khói khí độc.
Đồng thời với các cái cấu trúc của các quán karaoke kín như vậy.
Thì việc khói khí độc và bức xạ nhiệt nó sẽ không phát ra được, thoát ra được môi trường bên ngoài.
Mà dẫn đến là ngay lập tức nó sẽ tràn vào hành lang cầu thang bộ.
Và dẫn đến là những người ở trong quán karaoke sẽ khó khăn hơn trong việc di chuyển thoát nạn.
Mỗi người cần tự biết bảo vệ mỗi khi đến vui chơi tại những nơi này.
Bằng những phương thức, kỹ năng riêng của bản thân.
Đại diện Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cũng đưa ra các khuyến cáo.
Đầu tiên cố gắng phải kiểm soát được rằng là.
À, trong cái quán karaoke này có mấy cầu thang thoát nạn.
Và lối cầu thang thoát nạn là ở hướng nào.
Di chuyển kiểm tra xem nếu không may gặp sự cố thì có thể thoát theo hướng nào.
Khi di chuyển thoát nạn, việc quan trọng nhất là việc chúng ta phải bảo vệ được cơ quan hô hấp.
Chúng ta thường biết là trong đấy sẽ có cả khăn lạnh.
Hoặc thậm chí chúng ta có thể sử dụng chính quần áo của chúng ta.
Để nhúng vào nước và bảo vệ cơ quan hô hấp.
Chúng ta biết rằng khói nó có xu thế là bay lên.
Cho nên là khi di chuyển thoát nạn thì chúng ta sẽ hạ thấp trọng tâm cơ thể.
Khoảng cách từ mũi và miệng đến mặt đất khoảng từ 80 đến 100 cm.
Sau đó chúng ta sẽ di chuyển men theo tường.
Di chuyển theo đèn chỉ dẫn exit.
Thoát nạn. Rất nhiều người trong chúng ta có một cái tư duy rằng là.
Thoát nạn, di chuyển vào trong nhà tắm, nhà vệ sinh.
Đấy là một cái sai lầm chết người.
Đối với người dân khi tham gia vui chơi giải trí.
Tại các cơ sở kinh doanh karaoke.
Cần phải tìm hiểu để trang bị cho mình những kiến thức cơ bản.
Về phòng cháy chữa cháy và kỹ năng xử lý thoát nạn khi có cháy nổ xảy ra.
Mỗi cá nhân được trang bị kiến thức, kỹ năng liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Thoát nạn ở quán bar, karaoke cũng như các địa điểm khác.
Không chỉ có thể cứu sống bản thân.
Mà có thể cứu sống những người xung quanh.
Không chỉ hỏa hoạn, mưa lũ cũng đang gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Để ứng phó khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Bộ Công an đã có công điện yêu cầu thủ trưởng các đơn vị.
Công an địa phương tập trung chỉ đạo.
Chủ động triển khai các biện pháp phòng chống.
Bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Trong đó tập trung thực hiện một số nhiệm vụ sau. 1.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc công điện số 803 của Thủ tướng Chính phủ.
Về chủ động ứng phó, khắc phục hậu quả mưa lũ.
Chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Chỉ đạo triển khai công tác ứng phó kịp thời, hiệu quả.
Bố trí lực lượng, phương tiện phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng.
Kiểm tra giả soát các khu dân cư.
Chủ động bố trí lực lượng phương tiện.
Để hỗ trợ người dân sơ tán ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Nhất là khu vực bị ngập sâu hoặc có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Nhằm bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Đảm bảo an ninh trật tự, bố trí lực lượng hướng dẫn giao thông.
Kiểm soát chặt chẽ việc đi lại qua các ngầm tràn, khu vực nước ngập sâu, nước chảy xiết.
Đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lũ.
Triển khai phương án huy động lực lượng công an địa phương, công an xã chính quy.
Và các đơn vị của bộ đứng chân trên địa bàn.
Giúp nhân dân ứng phó bão, mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức tốt công tác tuyên truyền vận động nhân dân ở các vùng xảy ra mưa lũ.
Các đơn vị truyền thông công an nhân dân cần hướng dẫn người dân các biện pháp ứng phó mưa lũ.
Chủ động tổ chức cứu hộ cứu nạn khi xảy ra mưa lớn, lốc xét, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ, giúp đỡ các gia đình bị ảnh hưởng, thiệt hại bởi mưa lũ.
Nhất là những hộ nghèo, khó khăn, gia đình có người bị nạn.
Huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả, khôi phục sản xuất sau lũ.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an.
Bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Kịp thời thông tin về tình hình và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong phòng chống thiên tai.
Tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm quân số.
Sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự.
Chiếc ô tô mới chuyển từ nhà máy sản xuất về đang lưu thông đến cửa hàng.
Thì xảy ra va chạm mạnh với xe máy chở ba thiếu niên khiến cho hai nạn nhân tử vong.
Đó là vụ việc xảy ra vào trưa ngày 11 tháng 9 tại tỉnh Gia Lai.
Cụ thể, chiếc xe ô tô con mới chuyển từ nhà máy về.
Chưa có biển số do Trương Văn Trung, chú tỉnh Hà Tĩnh điều khiển về cửa hàng.
Khi đến ngã ba Lê Duẩn Nguyễn Tuân, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Đã xảy ra va chạm với xe máy do Sco Dương.
Sinh năm 2009 điều khiển chở sau hai em trai đang rẽ sang đường.
Vụ va chạm đã làm cả ba người ngồi trên xe máy bị thương nặng.
Đến 17 giờ cùng ngày, hai nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Bước đầu xác định Trương Văn Trung điều khiển xe ô tô không chú ý quan sát.
Không giảm tốc độ khi qua nơi đường bộ giao nhau.
Cơ Do Dương chưa đủ tuổi điều khiển xe máy tham gia giao thông.
Chuyển hướng không nhường đường cho xe đi ngược chiều.
Liên quan đến vụ dùng súng uy hiếp nhân viên cửa hàng tiện lợi cướp tiền.
Công an quận 12 tp hcm đang tạm giữ Bùi Đức Thắng quê ở Thanh Hóa.
Để lấy lời khai điều tra về hành vi cướp tài sản.
Sáng ngày 11 tháng 9, Công an phường Trung Mỹ Tây, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận tin trình báo về vụ cướp tài sản xảy ra.
Tại cửa hàng tiện lợi Winmart.
Tại khu phố 6 phường Trung Mỹ Tây.
Theo trình báo vào sáng cùng ngày.
Khi anh Nguyễn Phát Đạt là nhân viên siêu thị.
Đang làm việc tại quầy tính tiền.
Thì có một thanh niên không rõ mặt.
Điều khiển xe máy đến cửa hàng.
Trên tay cầm một khẩu súng dạng súng săn.
Không có báng súng uy hiếp anh Đạt yêu cầu đưa tiền.
Sau khi lấy được 3,2 triệu đồng.
Đối tượng nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tối cùng ngày.
Lực lượng công an đã bắt giữ được Bùi Đức Thắng.
Tại phòng trọ ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định.
Truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Hà Tuấn Linh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại số 18.
Ngõ 61/16 Nguyễn Văn Giáp.
Tổ 15 phường Cầu Diễn.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đối tượng Trần Thanh Loan.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại 56 Nguyễn Tư Giản.
Phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Duy Lâm.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hộ khẩu thường trú tại xóm 11, xã Nam Hải.
Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.